Em và người lao động không chỉ là công dân Việt Nam mà cả công dân các nước khác sang Trung Quốc. Mới đây nhất, hai phụ nữ Campuchia đang trên đường bị lừa bán sang Trung Quốc đã được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn giải cứu thành công.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 7, qua nguồn tin của quần chúng nhân dân, tổ công tác đã xác minh thông tin.
Đồng thời phối hợp cùng Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn thực hiện tuần tra kiểm soát dọc tuyến biên giới.
Tại khu vực cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, lực lượng công an đã phát hiện trên xe ô tô khách có hai người phụ nữ có đặc điểm nhận dạng.
Giống như thông tin được cung cấp nên đã đưa về trụ sở cơ quan điều tra.
Tại cơ quan điều tra, hai phụ nữ cho biết là người Campuchia, được một người Việt Nam biết tiếng Campuchia rủ sang Việt Nam chơi nên đồng ý đi theo.
Đã qua 5 lần chuyển xe ô tô đang trên đường sang Trung Quốc mà vẫn không biết mình đang bị lừa bán sang Trung Quốc.